Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam vừa giải cứu 11 lao động bỏ trốn khỏi mỏ vàng thuộc huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Vì thiếu hiểu biết mà các lao động địa phương thường bị lợi dụng, ép lao động khổ sai, thậm chí bị chiếm đoạt, xâm hại tài sản và tính mạng.
Trong khi đó, công tác quản lý lao động tại các huyện miền núi vẫn còn nhiều bất cập và khó khăn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trở về bản sau nhiều ngày lẩn trốn trong rừng, các lao động và người thân của họ vẫn chưa hết bàng hoàng sau những khổ cực lo lắng mà họ vừa trải qua.
Theo các lao động cho biết, họ bị hai đối tượng rụ rỗ, gợi ý về việc đi làm vàng tại Quảng Nam với mức lương từ 4 đến 6 triệu đồng một tháng, được nuôi ăn ở cùng với chế độ đãi ngộ tốt.
Tuy nhiên, họ lại bị đưa đến hầm vàng, làm việc liên tục từ 9 đến 10 giờ một ngày, ăn uống kham khổ, đau ốm cũng không được nghỉ ngơi và thường xuyên bị hăm dọa đánh.